Sự suy yếu nhất thời của giải hội tụ nhiệt đới mang tới cho miền Bắc một ngày nắng giáo.
Cục bộ một số nơi đã xảy ra nắng nóng.
Nhưng khoảng gần sáng mai, thời tiết miền Bắc sẽ có những thay đổi khi khối không khí biển.
Với đới gió đông nam bắt đầu lấn vào gây mưa rào và rông trở lại ở khu vực phía đông bắc bộ.
Các tỉnh thành ven biển như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định sẽ có mưa vừa, mưa to.
Đến trưa và chiều mai, vùng mưa vừa mưa to sẽ mở rộng sâu hơn vào trong đất liền.
Với khu vực Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, thủ đô Hà Nội, Hưng Yên, Hải Dương và phía đông của tỉnh Hòa Bình.
Đây sẽ là những cơn mưa khởi đầu của một đợt mưa lớn diện rộng mới sắp bắt đầu ở miền Bắc.
Mưa tăng, nắng gián đoạn làm cho nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh phía đông giảm xuống còn 31 cho tới 32 độ.
Với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ chưa chịu tác động của hoàn lưu vùng xoáy thấp.
Vì thế trời vẫn còn nắng đều và nhiệt độ ngày giao động trong khoảng ba mươi hai cho tới 33 độ.
Giải hội tụ nhiệt đới và vùng xoáy thấp cũng tác động đến thời tiết miền Trung.
Nhưng chủ yếu là đối với các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ.
An, Hà Tĩnh và Quảng Bình, khiến cho khu vực này trong đêm nay có mưa nhiều nơi.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi trong đêm nay và chiều tối mai.
Mưa cũng chỉ xuất hiện ở diện dài rác với lượng không lớn là từ 5 cho đến 15 mm.
Riêng khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận nằm ngoài vùng tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên trời tạnh giáo và có nắng vào ban ngày.
Với phân bố mưa giảm dần từ bắc vào nam.
Nên nhiệt độ miền Trung cũng có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam.
Đối với các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, mức nhiệt sẽ là 31 cho tới 32 độ.
Từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ là 32 cho tới.
Và ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng là 33 cho tới 34 độ.
Sự tồn tại của giải hội tụ nhiệt đới cũng làm duy trì gió mùa Tây Nam mạnh.
Vì thế ở khu vực Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên.
Trong đêm nay và ngày mai tiếp tục có mưa nhiều nơi.
Mưa nhiều khiến cho nền nhiệt trong những ngày tới.
Ở đây khá thấp.
Ở khu vực Tây Nguyên, mức nhiệt giao động trong khoảng 27 cho tới 30 độ.
Và ở Nam Bộ mức nhiệt là 30 cho.
Trên biển, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới và vùng xoáy thấp.
Nên trong đêm nay và ngày mai, vùng biển của Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 6 giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét và gây ra tình trạng biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.